Mới đây, dư luận xôn xao trước thông tin bản đồ vị trí các ga tàu thuộc dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Được trưng bày tại nhà ga La Khê không phải của tổng thầu Trung Quốc mà được lấy không xin phép từ trên mạng.
Thật đáng ngại khi mà một dự án đặc biệt quan trọng bậc nhất của thủ đô Hà Nội.
Mà vô tư sử dụng một bản đồ có sẵn trên mạng, bất chấp những thiếu sót chưa hoàn chỉnh.
Đây là bản đồ vị trí các ga tàu thuộc dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông được trưng bày tại nhà ga La Khê.
Chỉ ít ngày sau khi trưng bày, sinh viên Đào Mạnh Sơn, trường Đại học Kinh tế Quốc dân nhận thấy.
Bản đồ vị trí các ga tàu do chính mình vẽ và tải lên mạng xã hội nhằm mục đích minh họa cho bài viết.
Dự án đường sắt đô thị Hà Nội trên trang bách khoa mở wikipedia.org.
Đơn vị thực hiện dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đã vô tư sử dụng bản vẽ này.
Bản thân tác giả cho rằng quá bất ngờ vì có đến 7 vị trí trong nhà ga sử dụng hình ảnh tấm bản đồ do chính tay anh vẽ.
Đáng ngại hơn, trong đó có một số sai sót vẫn chưa được chỉnh sửa lại.
Theo một số đại biểu Quốc hội, câu chuyện này phản ánh một thực tế là tình trạng vi phạm sở hữu trí tuệ, bản quyền ngày càng phổ biến. Vấn đề nhận thức về trách nhiệm, thứ hai nữa là cách nhìn nhận. Đúng không? Nếu chúng ta có một hệ thống quy hoạch, có một hệ thống cái dự án hoàn chỉnh thì không có.
Lý do gì chúng ta không chiết xuất những cái thông tin, những cái bản đồ từ trong dạng cõi? Tôi nghĩ đây là vấn đề ách tắc về trách nhiệm, đúng không? Cũng như nhìn nhận về sự trách nhiệm liên quan đến bản quyền và đặc biệt liên quan sử dụng các tài liệu đã có sẵn mà chúng ta lại không tận dụng và lấy những cái tài liệu do người khác đăng ký trên một cái hệ thống mạng xã hội.
Từ câu chuyện này có thể thấy, việc chuyển giao công nghệ hay trong quá trình thực hiện dự án đầu tư, cả tổng thầu, chủ đầu tư chưa quan tâm đến sở hữu trí tuệ bản quyền.
Do thấy nhận thức chưa đầy đủ đã dẫn đến sự câu thả, vô trách nhiệm của đơn vị thực hiện dự án.
Hiện tại mà nói thì trong cái chuyển giao công nghệ thì.
Các cái cơ quan tổ chức thì người ta chưa chú trọng lắm đến cái vấn đề này.
Thì theo cái hướng sắp tới cần phải làm thế nào đó mà nâng cao vai trò trách nhiệm của tổ chức cá nhân trong giúp đỡ các cá nhân về sở hữu trí tuệ và sở hữu những cái sáng tạo của các cái cá nhân mà đã sáng tạo ra.
Một vấn đề đặt ra là vậy thì cái hiệu lực của cái hợp đồng chuyển giao công nghệ khi không được cấp giấy chứng nhận đăng ký sẽ như thế nào?
Thì cái xử lý.
Hậu quả của cái hợp đồng chuyển giao công nghệ mà đã có hiệu lực là một vấn đề rất là phức tạp trên thực tế.
Xử lý vi phạm quyền sở hữu trí tuệ, bản quyền là một trong những nội dung hết sức quan trọng nhằm bảo đảm quyền sở hữu trí tuệ được thực thi một cách có hiệu quả nhất và bảo vệ quyền lợi tối đa cho chủ sở hữu.
Trên cơ sở ý kiến tiếp thu của người dân và chúng ta hoàn chỉnh để thông qua.
Và điều quan trọng, sau khi thông qua rồi thì các văn bản hướng dẫn và việc tổ chức thực hiện, đặc biệt nâng cao nhận thức của người dân, của các cơ quan đơn vị trong quản lý nhà nước về sở hữu trí tuệ cần phải được nâng cao.
Và đây là một cuộc vận động sâu rộng để chúng ta cùng thực thi.
Luật chuyển giao khoa học công nghệ đang được Quốc hội thảo luận và cho ý kiến.
Đây là cơ sở pháp lý quan trọng nhằm khắc phục được những bất cập trong quá trình thực hiện chuyển giao công nghệ, hạn chế vi phạm sở hữu trí tuệ, bản quyền, tác quyền.